Quý vị cùng theo dõi trong cư dân mạng ngày hôm nay. Việc phạt tiền cha mẹ khi giữ hết tiền lì xì của con trong dịp Tết là đề tài được bàn luận sôi nổi.
Theo Điều 58, Nghị định 144/2021 NDCP quy định về hành vi bạo lực về kinh tế.
Nhưng người nào có hành vi chiếm đoạt tài sản riêng của thành viên trong gia đình sẽ bị phạt tiền từ 20 đến 30 triệu đồng.
Trẻ em cũng có quyền có tài sản riêng.
Tài sản riêng của trẻ em bao gồm tài sản được thừa kế riêng, được tặng cho riêng.
Thì tiền lì xì cũng được xem như là tài sản.
Tuy nhiên, cha mẹ giữ tiền lì xì của con có phải là chiếm đoạt hay không?
Có lẽ chỉ có cha mẹ biết, người bên ngoài khó có căn cứ để xác định được.
Một số ý kiến cư dân mạng bày tỏ quan điểm.
Việc phạt tiền cha mẹ khi giữ hết tiền lì xì của con trong dịp Tết là không nên.
Tôi không hay giữ tiền lì xì của con mình.
Nhưng tôi thấy việc cha mẹ yêu cầu con đưa tiền lì xì để quản lý không phải hành vi xấu.
Nên không đáng để pháp luật can thiệp.
Việc bố mẹ giữ tiền lì xì của con.
Là chuyện nên làm vì tiền lì xì bây giờ rất nhiều.
Trong khi đó, con còn nhỏ sẽ không thể sử dụng số tiền lì xì lớn đó một cách hợp lý.
Cha mẹ nuôi ăn học, lớn khôn, công sức cha mẹ bỏ ra bao nhiêu cho đủ.
Mà vì số tiền mừng tuổi quy ra là chiếm đoạt tài sản.
Đó chỉ là lý, trong tình cảm gia đình không nên đưa luật pháp can thiệp.
Tôi thấy giữ tiền giúp cho con, sao lại nói là chiếm đoạt được?
Tất cả cũng vì muốn tốt cho con.
Nếu lấy tiền lì xì của con là chiếm đoạt tài sản.
Thì tôi với các con như người dưng nước lã.
Theo quy định, tiền lì xì được coi là tài sản riêng của trẻ.
Và việc quản lý tài sản này như thế nào phụ thuộc vào độ tuổi của con.
Trẻ dưới 6 tuổi, tiền lì xì có thể do cha mẹ giữ.
Nhưng việc sử dụng tiền lì xì đó phải phục vụ nhu cầu của trẻ em.
Trẻ từ 6 đến 15 tuổi có thể giữ tiền mừng tuổi.
Để phục vụ cho các nhu cầu sinh hoạt cá nhân phù hợp với lứa tuổi của mình.
Trẻ từ 15 tuổi trở lên.
Hoàn toàn có quyền cầm giữ toàn bộ số tiền mừng tuổi.
Và có toàn quyền chi tiêu số tiền này mà không phụ thuộc vào ý kiến của cha mẹ.
Trong thực tế cuộc sống.
Cũng xảy ra trường hợp cha mẹ chiếm đoạt tài sản riêng của con cái.
Do đó, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Phải có quy định pháp luật để điều chỉnh.
Và là căn cứ để bảo vệ quyền lợi của con trẻ.
Thực tế cũng có những trường hợp cha mẹ sử dụng tiền lì xì của con vào mục đích khác.
Ngoài việc chi tiêu cho con.
Thế nên quy định này.
Để bảo vệ quyền lợi của con trẻ là rất cần thiết.
Đây là quy định nhân văn.
Thể hiện trách nhiệm của cha mẹ trong việc quản lý giám sát.
Và từng bước trao quyền tự quyết định về tài sản cho trẻ em.
Quy định này sẽ là căn cứ để bảo vệ quyền lợi của các con.
Từ đó, cha mẹ cũng cần thay đổi tư duy.
trong việc giữ tiền mừng tuổi và tôn trọng các con hơn.
Quy định bảo vệ trẻ em là đúng.
Nhưng quan trọng hơn là việc thực thi các quy định đó như thế nào.
Cho hiệu quả trên thực tế mới quan trọng.
Bên cạnh việc tôn trọng quyền tài sản riêng của con theo quy định.
Cộng đồng mạng cho rằng.
Việc trau dồi kỹ năng quản lý tài chính cho trẻ từ khi còn nhỏ.
Là điều cần thiết ở mỗi gia đình.
Để góp phần định hướng con sử dụng tiền lì xì đúng mục đích và hiệu quả.
Rất nhiều những kinh nghiệm, bí quyết đã được cư dân mạng chia sẻ.
Trước kia con còn nhỏ, tôi sẽ giữ tiền cho con.
Nhưng khi con lớn, tôi sẽ dạy con chi tiêu.
Sao cho hợp lý.
Thay vì để con cầm hết tiền, tôi khuyên con nên cầm một nửa.
Chi tiêu cho các vấn đề như mua đồ dùng cá nhân, ăn sáng.
Nửa còn lại con nên cho vào heo đất hay hòm tiết kiệm.
Bên cạnh việc cho con thoải mái giữ tiền lì xì.
Thì tôi cũng thường xuyên giáo dục để con sử dụng tiền đúng cách.
Và hiểu được giá trị đúng của đồng tiền.
Cho các con biết để làm được ra tiền.
Thì cần phải có những cố gắng và chăm chỉ.
Bố mẹ nên trao đổi với con xem dùng tiền đó như thế nào.
Nếu con sử dụng không hợp lý.
Thì mình có thể hướng dẫn hoặc tư vấn làm sao cho hợp lý.
Hoặc mình có thể đưa ra những khuyến nghị.
Về đồ đạc, đồ chơi mà con có thể mua.
Có thể thấy, những phong bao lì xì trong những ngày Tết.
Dành cho trẻ nhỏ mang ý nghĩa tượng trưng.
Điều quan trọng là mang đến niềm vui.
Làm cho các con cảm nhận và hiểu được những nét đẹp văn hóa.
Trong phong tục truyền thống.
Bởi vậy, theo cộng đồng mạng,
Thay vì buộc các con phải đưa cho mình quản lý.
Hay áp lực với những quy định.
Thì cha mẹ nên hướng dẫn con cách quản lý.
Sử dụng khoản tiền may mắn này.
Cho phù hợp.
Xung quanh việc cha mẹ giữ tiền lì xì của con.
Trong dịp Tết, ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi.
Trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.